Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống.
Mỗi địa phương yêu cầu người từ ngoài tỉnh về ăn Tết Dương lịch 2024.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, mỗi địa phương lại có những cách chống dịch và cách ly y tế khác nhau.
Ông Dương Đình Chỉnh, Giám đốc Sở Y tế Nghệ An cho biết.
Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 vừa có công văn về việc tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19.
Dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và mùa lễ hội xuân năm 2024.
Trong đó nhấn mạnh, đối với cán bộ công chức viên chức, người lao động và toàn thể nhân dân.
Hạn chế việc di chuyển khi không cần thiết trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Và mùa lễ hội xuân năm 2022, đặc biệt giữa các vùng và đến những nơi dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh, cũng như bảo vệ sức khỏe cho bản thân, gia đình và cộng đồng.
Trong một diễn biến khác, đối với người từ vùng dịch, vùng có nguy cơ cao như từ Hà Nội về.
Thì tỉnh Ninh Bình vẫn sẽ thực hiện lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 theo kế hoạch số 119 KHBCD.
Vào ngày 24 tháng 9 năm 2021 của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Ninh Bình.
Đặc biệt lưu ý đối tượng có triệu chứng nghi ngờ ho, sốt, mất khứu giác.
Khó thở v.v., nhân viên y tế và người bệnh tại các cơ sở y tế, lái xe đường dài, người làm việc tại các nhà hàng, quán ăn phục vụ lái xe đường dài, người buôn bán tại các khu chợ, siêu thị.
Đối với những người về Ninh Bình từ Hà Nội và một số tỉnh có nguy cơ cao, khi về địa phương cần phải khai báo y tế tại trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Và được lấy mẫu xét nghiệm test nhanh kháng nguyên hoặc RT-PCR phù hợp với các vùng dịch tễ.
Không thực hiện xét nghiệm đối với những trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 48 giờ, những trường hợp có hộ khẩu tại Ninh Bình đi và trở về trong ngày.
Tại Thanh Hóa, vào chiều 29 tháng 12, ông Đỗ Minh Tuấn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa cho biết, Thanh Hóa chưa có quan điểm chỉ đạo riêng đối với người từ vùng có nguy cơ, vùng dịch như Hà Nội về Thanh Hóa.
Hiện nay tỉnh đang thực hiện theo nghị quyết 128 của chính phủ và các quy định chung trong công tác phòng chống dịch.

tại thanh hóa vào chiều hai mươi chín tháng mười hai ông đỗ minh tấn chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh thanh hóa cho biết thanh hóa chưa có quan điểm chỉ đạo riêng đối với người từ vùng có nguy cơ vùng dịch như hà nội về thanh hóa
Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cho biết, hiện tỉnh đang thực hiện theo nghị quyết 128 của chính phủ và các quy định chung trong công tác phòng chống dịch.
Thưa quý vị, trong dịp Tết, theo thường lệ, lưu lượng người di chuyển sẽ tăng mạnh, các hoạt động văn hóa xã hội cũng sẽ diễn ra. Còn nhớ vào Tết 2021, nhiều tỉnh thành phải giãn cách, một số địa phương còn nằm trong tình trạng phong tỏa để phòng chống dịch bệnh. Liệu kịch bản đó có còn lặp lại trong Tết năm nay hay không? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Mặc dù những ngày qua, dịch Covid-19 đang có những diễn biến phức tạp trên cả nước với ca mắc mới, ca tử vong liên tục tăng. Không những thế, siêu biến thể Omicron xuất hiện ở nước ta dấy lên lo ngại về một làn sóng Covid-19 mới trong bối cảnh tình hình dịch ở nhiều địa phương, đặc biệt là Hà Nội đang rất nóng. Thế nhưng, nước ta đang trong giai đoạn sống chung với dịch nên không thể cứ mãi cấm người dân đi lại.

Ở thời điểm hiện tại, nhiều nước trên thế giới cũng đã có tình trạng Omicron xâm nhập nhưng không phát hiện, do đó chúng ta cần đề phòng những trường hợp có thể chưa được phát hiện.
Còn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huyền Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết, việc người dân đi lại không có vấn đề gì lớn, nhưng nếu không quá cần thiết thì không nên di chuyển, đi lại khi dịch Covid-19 đang căng thẳng.
Số ca mắc mới vẫn ở mức cao, biến chủng Omicron có nguy cơ xâm nhập lớn.

Tuy nhiên, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, việc tuyên truyền này cũng cần phải dựa trên những nghiên cứu cụ thể, chỉ rõ nguy cơ lây nhiễm COVID-19, có bằng chứng để thuyết phục người dân, ví dụ như tiếp xúc trong thời gian bao lâu thì lây nhiễm, do không đeo khẩu trang, do gặp người từ vùng này, vùng kia về.
Theo Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga, việc cách ly người về từ vùng có dịch như một số địa phương đang cách ly người về từ Hà Nội hiện nay là không có căn cứ, chúng ta phải thích ứng với dịch bệnh.
Phải rút kinh nghiệm từ tháng 5 năm nay, sau kỳ nghỉ lễ về thì tp hcm bùng phát dịch, dịch Covid-19 đã xuất hiện các biến thể mới, lây lan nhanh, ý thức, nhận thức của nhân dân tốt thì dịch đỡ lây lan hơn.
Quý vị thân mến, sau một năm làm việc vất vả, được trở về đón Tết bên gia đình người thân là nhu cầu, là quyền lợi của mỗi con người.
Hơn nữa, việc sống chung với dịch thì cũng có nghĩa là không thể cứ mãi đóng cửa và phong tỏa.
Nhưng để có thể đón một cái Tết an toàn, ý thức của người dân là yếu tố quan trọng, mang tính quyết định.
Phó giáo sư Fu bày tỏ lo ngại về việc dịch có thể lan nhanh trong các dịp Tết cuối năm.
Do đây là thời điểm người dân đi lại tiếp xúc nhiều, trong khi chúng ta đang phải đối phó với chủng Delta, giờ lại xuất hiện thêm Omicron.
Thậm chí theo chuyên gia này, việc người dân về quê dịp Tết khiến nguy cơ lây lan không chỉ trong nội tỉnh mà có thể là giữa các tỉnh thành cả nước.
Do đó, các địa phương phải thực hiện đánh giá nguy cơ, xây dựng sẵn các kịch bản chi tiết để đáp ứng với các tình huống có thể xảy ra.
Tùy diễn biến dịch để xem xét có thể mở hoạt động nào, tạm dừng hoạt động nào.
Trong tình hình hiện nay, nguy cơ đến đâu đáp ứng đến đó, tránh việc đáp ứng không tới khiến dịch không được kiểm soát.
Hay ngược lại là đáp ứng thái quá, ảnh hưởng đến đời sống và kinh tế của người dân, Phó giáo sư Phu nhấn mạnh.
Về phía người dân, theo chuyên gia này cần thực hiện nghiêm túc khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Người dân nên hạn chế đi lại, xuất hiện ở nơi đông người nếu không cần thiết.
Còn theo Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga, khi thích ứng, sống chung với dịch thì ý thức của người dân trở thành yếu tố quan trọng nhất.
Mà muốn có ý thức của người dân thì phải có truyền thông, hướng dẫn cụ thể cho người dân.
Nhiều địa phương hiện nay đang làm rất tốt.
Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga phân tích, sống chung với dịch thì cũng có nghĩa là không thể phong tỏa, đóng cửa như ngày trước.
Hiện nay, một số nước đã mở cửa cho người Việt Nam tiêm đủ hai mũi vaccine có thể sang nước họ.
Thì việc trong nước tỉnh này cấm tỉnh kia là vô lý.
Có phải do hiểu biết kém, do hoảng sợ, không có căn cứ khoa học, hiểu biết chưa đến nơi đến chốn?
Nếu cứ thế thì ảnh hưởng đến kinh tế xã hội.
Địa phương phải nộp ngân sách lớn, họ rất lo, họ phải thoáng hơn thì mới phát triển được, họ mới sống được, mới có nguồn thu.
Theo vị chuyên gia này, hiện nay chúng ta không thể truy vết được hết tất cả các trường hợp F ở cộng đồng.
Chỉ nên tập trung vào những trường hợp có biểu hiện nặng.
Vào bệnh viện, khi tiêm đủ vaccine, nếu nhiễm cũng phần lớn là biểu hiện nhẹ.
Chúng ta cần tập trung điều trị cho những người bị nặng, phải làm sao để giảm số ca mắc nặng, giảm số tử vong.
Đây là yếu tố quan trọng nhất.
Vì số ca mắc mới tăng lên thì tỷ lệ bệnh nhân nặng cũng tăng lên.
Cần tập trung đảm bảo thuốc men, phương tiện cấp cứu, phải sẵn sàng cho phương án bệnh nhân tăng cao.
Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga nói.
Trong khi đó, các chuyên gia này cho rằng có thể tính tới việc mạnh dạng thử nghiệm một số loại thuốc thảo mộc.
đông y mà Việt Nam sẵn có, bởi kinh nghiệm phòng chống bệnh của ta và thế giới cho thấy.
Có nhiều chất chiết xuất từ thuốc thảo mộc, đông y có tác dụng chống lại virus.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Vì chúng ta vừa phải tuyên truyền, vừa phải giao trách nhiệm cho chính quyền địa phương.
Địa phương phải quản lý chặt chẽ các trường hợp đi về địa bàn.
Phải thông tin tới từng gia đình về dịp Tết không được tụ tập đông người bởi đang có dịch.
Theo ông, phải quán triệt trên tinh thần như vậy, không cấm nhưng thuyết phục, khuyến cáo và quán triệt.
Ai từ đâu về cũng phải thông báo với chính quyền địa phương, hạn chế đi lại chúc tụng nhà này, nhà kia.
Chính quyền địa phương nên khuyến cáo người dân hạn chế tiếp những người về từ vùng có dịch.
Phó giáo sư Fu nhấn mạnh, việc Omicron có khả năng lây lan nhanh.
Có thể khiến số lượng bệnh nhân tăng vọt trong thời gian ngắn.
Tình trạng này gây áp lực lớn lên hệ thống điều trị, đặc biệt là các địa phương dịch vốn đã rất căng thẳng.
Phó giáo sư Phu nhấn mạnh, nếu việc phân tầng điều trị không chuẩn.
Sẽ dẫn đến tình trạng các ca bệnh nhẹ được can thiệp y tế.
Trong khi đó, các ca bệnh nặng lại không được can thiệp, từ đó làm tăng nguy cơ bệnh nhân tử vong.
Theo chuyên gia này, các địa phương cần phải đẩy nhanh việc tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Mặc dù vấn đề Omicron có vô hiệu hóa hay làm giảm hiệu quả vaccine COVID-19 hay không.
Vẫn chưa thực sự sáng tỏ, nhưng một số nghiên cứu của quốc tế cho rằng.
Tiêm vaccine mũi ba sẽ có tác dụng bảo vệ tốt hơn trước chủng mới.
Như vậy, để có một cái Tết an toàn, trọn vẹn bên gia đình.
Thì ý thức của mỗi người vẫn là yếu tố mang tính quyết định.
Hãy tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch tại địa phương để bảo vệ chính mình và xã hội.
Dịp Tết Nhâm Dần dự kiến kéo dài 9 ngày, gồm 5 ngày chính thức và 4 ngày cuối tuần.
Từ 27 tháng Chạp năm Tân Sửu đến hết mùng 6 tháng Giêng năm Nhâm Dần.
tức hai mươi chín tháng một năm hai nghìn hai mươi hai đến mùng sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai
Việc bố trí này đảm bảo hài hòa thời gian nghỉ trước và sau Tết.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Chỉ nên đón Tết theo gia đình, không tụ tập đông người để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Omicron vẫn đang rình rập bất cứ ai sơ hở trong công tác phòng chống dịch.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại